Cuộc đua giành quyền kiểm soát Hạ viện Mỹ đến thời điểm này đã chuẩn bị tới đích.
Đảng Cộng hòa tiếp tục đón nhận tin vui khi kết quả mới nhất do hãng tin AP công bố cho thấy.
Hai ứng cử viên của đảng này đã giành chiến thắng tại hai khu vực bầu cử ở thành phố Los Angeles, bang California của Mỹ.
Trong cuộc cạnh tranh gay gắt ở phía đông nam thành phố Los Angeles, ứng cử viên đảng Cộng hòa.
Michelle Steel đã vượt qua ứng cử viên Jay Chen của Đảng Dân Chủ tại khu vực nơi nhiều người Mỹ gốc Á sinh sống.
Trong khi đó, ở phía đông của Los Angeles, sau khi 80% số phiếu được kiểm thì ứng cử viên Ken Carver của Đảng Cộng hòa.
Cũng đã giành chiến thắng trước ứng cử viên Quinn Rollins của Đảng Dân Chủ.
Tính đến nay, thì Đảng Cộng Hòa đã giành được 217 ghế, trong khi Đảng Dân Chủ giành được 207 ghế.
Như vậy là Đảng Cộng hòa chỉ cần thêm một ghế nữa để đạt mốc là 218 trên 435 ghế.
Ngưỡng đa số tối thiểu để nắm quyền kiểm soát Hạ viện Mỹ.